So với đỉnh vào năm 2017 thì dịch sốt xuất huyết năm nay giảm mạnh cả về số ca mắc cũng như là tình trạng bệnh.
Tuy nhiên, trong thời điểm gần đây vẫn ghi nhận chiều hướng gia tăng của căn bệnh này.
Vì vậy, người dân nên chú ý bảo vệ sức khỏe bản thân và gia đình, đặc biệt không nên chủ quan trong việc phòng chống sốt xuất huyết.
Theo ghi nhận tại khoa virus ký sinh trùng, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, số ca mắc sốt xuất huyết đến khám và điều trị mặc dù giảm nhiều so với năm 2000.
Các bác sĩ cho biết những tháng trước đó chỉ ghi nhận rải rác một số ca thì thời điểm này đang có dấu hiệu gia tăng nhanh. 3 tuần cuối của tháng 11, đầu tuần tháng 12 giờ thì tỷ lệ bệnh nhân đến khám về sốt xuất huyết ở trong viện chúng tôi thì rất là tăng, tăng so với đột biến có những tháng và những quý trước đó. Trung bình mỗi ngày có khoảng từ 30 đến 40 bệnh nhân nhập viện ra vào một ngày. Còn tỷ lệ bệnh nhân khám thì
Cũng theo các bác sĩ, thường cuối tháng 11 là hết đợt dịch, nhưng năm nay một phần do sự thay đổi của khí hậu.
Hiện nay thời tiết vẫn còn nóng, dẫn đến chu trình dịch cũng bị xê dịch.
Tuy nhiên, việc người dân còn chủ quan cũng là nguyên nhân chính khiến số ca mắc tăng lên.
Anh Tống Thành Trung mắc sốt xuất huyết khi đi công tác tại Hà Nội.
Anh cho biết trước đó có thấy muỗi trong phòng khách sạn nhưng chủ quan nên đi ngủ không mắc màn.
Khi thấy sốt cao liên tục, nôn vọt, mệt mỏi.
Mới đi khám và được chẩn đoán mắc sốt xuất huyết.
Chịu, ngứa, nó nóng ran người lên rồi tối hôm đấy gần như là không ngủ được. Bị sốt từ 39 đến 40 độ thì cứ tưởng là bị sốt bình thường nên là ở nhà uống thuốc 2 đến 3 ngày nhưng không được. Xung quanh cái khu tôi ở thì dân cư chưa ở hết, cho nên là có nhiều bụi rậm và nhiều muỗi.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết nhập viện có biến chứng nặng hơn.
Không hẳn do có bệnh lý nền mà là do tự ý điều trị sai cách.
Các tuyến là một người bệnh ốm thì người ta có thể đi khám một ngày, đi khám 4, 5 chỗ.
Hay là một người nghe chỉ uống theo mỗi một đơn thì là rất là đúng.
Nhưng người ta uống khoảng 5 đơn cộng lại.
Nhất là cái viên paracetamol.
Có bệnh nhân là uống đến.
Quá 10 Gram một ngày nên là có những cái gọi là viêm gan cấp.
Việc số ca mắc sốt xuất huyết giảm so với năm ngoái cho thấy sự nỗ lực trong công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, người dân không nên chủ quan, thờ ơ với các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết cho mình và gia đình.
Diệt lăng quăng bọ gậy, giữ vệ sinh môi trường xung quanh nhà, mắc màn khi đi ngủ.
Và nếu thấy sốt cao kéo dài liên tục nên đi khám sớm để được điều trị đúng cách.